Ngày 27 tháng 4, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội thực hiện nhiệm vụ chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước gửi lời thăm hỏi đồng thời đánh giá cao những nỗ lực.
Đóng góp quan trọng của cán bộ chiến sĩ toàn quân, đặc biệt Bộ Tư lệnh Thủ đô trong chiến thắng bước đầu.
Của nhân dân Việt Nam trước dịch bệnh COVID-19, nhấn mạnh lực lượng quân đội đã chủ động đề xuất.
Các phương án ứng phó với dịch bệnh trong mọi tình huống, có nhiều mô hình nghiên cứu sáng tạo.
Hàng ngàn hàng vạn các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm trực chốt để mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh thêm, sắp tới chúng ta sẽ đón thêm công dân từ nước ngoài trở về.
Bộ Tư lệnh Thủ đô cần phát huy những phẩm chất đáng quý của bộ đội Cụ Hồ như thời gian qua.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước cũng trao nhiều tặng phẩm, phần quà có ý nghĩa cho cán bộ.
Chiến sĩ và người dân đang cách ly trong khu vực địa bàn quản lý của Bộ Tư lệnh Thủ đô.